Người nhà bệnh nhân, thế rồi điện thoại di động. Từ năm 2014 đến nay, bảo vệ Bệnh viện Đa khoa Trung ương Thái Nguyên đã phối hợp với lực lượng công an điều tra giải quyết 45 vụ việc về an ninh trật tự xảy ra trong bệnh viện, bắt giữ 12 đối tượng phạm tội, thu giữ một xe máy, 8 điện thoại di động và hàng chục triệu đồng là tang vật của các vụ án.
từ năm hai nghìn mười bốn đến nay bảo vệ bệnh viện đa khoa trung ương thái nguyên đã phối hợp với lực lượng công an điều tra giải quyết bốn mươi năm vụ việc vì an ninh trật tự xảy ra trong bệnh viện bắt giữ một xe máy tám điện thoại di động và hàng chục triệu đồng là tăng vật của các vụ án
và nhiều thành phần. Bệnh viện Đa khoa Trung ương Thái Nguyên nên tăng cường thêm cái lực lượng bảo vệ để đảm bảo được cái tình hình an ninh trật tự, bởi cái khu vực bệnh viện đa khoa nó rất là rộng và tình hình cũng rất là phức tạp. Ban giám đốc bệnh viện là nên bố trí một cái phòng trực của bảo vệ bệnh viện ở tại cái khu vực phòng khám, bởi vì cái khu vực phòng khám là nó hay xảy ra cái gây rối trật tự. Có những cái trường hợp đối tượng nó từ bên ngoài nó theo người bị thương tích vào tận trong bệnh viện để hành hung.
Để đảm bảo an ninh trật tự, an toàn cho công tác khám chữa bệnh và chăm sóc sức khỏe cho nhân dân.
Bệnh viện Đa khoa Trung ương Thái Nguyên tiếp tục đẩy mạnh tuyên truyền, nâng cao tinh thần cảnh giác, phòng chống tội phạm cho cán bộ, viên chức, bệnh nhân và người nhà bệnh nhân.
Phối hợp chặt chẽ với các cơ quan chức năng, bố trí lực lượng thường xuyên giám sát an ninh trật tự, bảo vệ an toàn cho nhân viên y tế và người bệnh.